Liên quan tới tình hình Ukraine và Nga thì Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết.
Định dạng thỏa hiệp trong đàm phán giữa nước này với Nga sẽ được quyết định qua trưng cầu ý dân.
Nhất là các nội dung liên quan đến bảo đảm an ninh, quy chế với vùng lãnh thổ Donetsk và Luhansk ở Donbass.
Cũng như vấn đề bán đảo Crimea.
Bình luận về ý tưởng này, phía Nga cho rằng Ukraine là một quốc gia có chủ quyền.
Có thể có các thủ tục riêng của mình, nhưng không nên trì hoãn các cuộc đàm phán.
Phát biểu trước Quốc hội Italia vào ngày 22 tháng 3, Tổng thống Ukraine cho biết.
Nước này đang bên bờ vực sống còn trong cuộc chiến với quân đội Nga.
Lực lượng mà ông từng cảnh báo muốn vượt qua phần còn lại của châu Âu.
Ông Zelensky nêu rõ, đối với các binh sĩ Nga, Ukraine là cánh cổng của châu Âu.
Nơi họ muốn xâm nhập, tuy nhiên hành động này sẽ không được phép thực hiện.
Trong khi đó, phát biểu trước Quốc hội sau bài phát biểu của ông Zelensky.
Thủ tướng Italia Mario Draghi nhấn mạnh rằng.
Rome sẽ ủng hộ nỗ lực của Ukraine gia nhập Liên minh châu Âu EU.